Vào chiều ngày hôm nay ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi họp trực tuyến với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do Đại sứ Michael Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao kiêm Giám đốc điều hành khu vực làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại cuộc họp trực tuyến với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN USABC, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong gần 3 thập niên qua, kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao, hai nước đã thành công trong chuyển từ đối đầu sang đối tác.
Sau đó là đối tác toàn diện và đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trên các lĩnh vực.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư được coi là một trong những lĩnh vực thành công nhất.
Đang trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung hai nước.
Hoa Kỳ hiện là một trong những đối tác thương mại hàng đầu, đồng thời là một trong những thị trường xuất khẩu hàng đầu thế giới của Việt Nam.
Để đạt được những thành tựu như trên là nhờ sự chủ động, tầm nhìn chiến lược của chính phủ hai nước và vai trò tham gia tích cực có hiệu quả của các doanh nghiệp.
Tổ chức thuộc khu vực kinh tế tư nhân hai nước, trong đó có USABC.
Chia sẻ những khó khăn mà các doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ và các đối tác sản xuất tại Việt Nam gặp phải do đại dịch COVID-19.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với những biện pháp phòng chống và phục hồi sau đại dịch sâu sát của Việt Nam, những khó khăn trước mắt chỉ mang tính chất ngắn hạn tạm thời.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đồng hành cùng Việt Nam trên tinh thần hài hòa về lợi ích.
Nhìn thấy trong nguy có cơ, kịp thời nắm bắt thời cơ, tìm ra hướng đi phù hợp nhằm duy trì và phát triển kinh doanh trong tình hình mới.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi trên tinh thần xây dựng cởi mở về một số nội dung cùng quan tâm như luật an ninh mạng.
Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân, vấn đề sở hữu trí tuệ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam ghi nhận các nội dung cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ trao đổi tại cuộc họp.
Và đề nghị phía Hoa Kỳ tiếp tục có đóng góp thiết thực, hiệu quả nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư song phương giữa hai nước trong thời gian tới.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài được bổ nhiệm vào năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có phía Bộ Công an, có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phía Bộ Ngoại giao có đồng chí Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Ngoại giao và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Các đại sứ, tổng lãnh sự và trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng các đồng chí được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng.
Giao trọng trách làm trưởng cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại nước ngoài.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an luôn coi công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đại sứ, tổng lãnh sự trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục chủ động phối hợp.
Hỗ trợ lực lượng công an thực sự trở thành cầu nối giữa Đảng, Nhà nước, nhân dân, các ngành của Việt Nam.
Với các đối tác nước ngoài, giúp Bộ Công an thúc đẩy việc mở rộng quan hệ hợp tác với các cơ quan thực thi pháp luật của các nước.
Đưa việc hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Đồng thời, tiếp tục quan tâm tạo điều kiện cho cán bộ của Bộ Công an tại nước sở tại hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Hỗ trợ các đơn vị chức năng của Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ quốc tế trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ Công an đã dành nhiều tình cảm, sự quan tâm giúp đỡ với Bộ Ngoại giao.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn khẳng định sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị hai bộ đã tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Cả trong công tác nghiên cứu chiến lược và tham mưu, giúp công tác đối ngoại đạt nhiều thành công.
Đặc biệt là trong công tác ngoại giao vaccine vừa qua.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn khẳng định, Bộ Ngoại giao nói chung và các cơ quan ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài nói riêng.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an để góp phần thúc đẩy công tác đối ngoại.
Phục vụ tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng các đồng chí lãnh đạo Bộ Ngoại giao, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Để ghi nhận những đóng góp quan trọng của các đồng chí trong công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và trong công tác đối ngoại trong thời gian qua.
Thưa quý vị, sau thời gian tạm ngưng việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Đến nay, hoạt động này đã được công an các địa phương triển khai trở lại.
Song song với công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân thì hiện Bộ Công an cũng đang.
Tiến hành nhập dữ liệu các thông tin của công dân để tích hợp trong các tính năng của thẻ căn cước công dân.
Như thông tin về thẻ xanh, tiêm chủng hay thông tin xét nghiệm nhằm tạo thuận lợi để người dân dễ dàng di chuyển.
Cũng như thực hiện các giao dịch thủ tục khác. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời gian này, tại điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bên cạnh việc thực hiện các quy định khi công dân đến làm căn cước công dân.
Thì cán bộ tại đây tiến hành phát phiếu thu thập thông tin tiêm chủng để công dân kê khai.
Thông tin này ngay lập tức được đối chiếu với giấy chứng nhận tiêm vaccine covid mười chín.
Đảm bảo yêu cầu 100% người dân khi đến thu nhận làm hồ sơ căn cước công dân từ thời điểm này đều được thu thập thông tin tiêm chủng.
Dữ liệu này cũng sẽ đồng thời được tích hợp khi công dân được nhận thẻ căn cước công dân gắn chip.
Cái thông tin nhận rất là nhanh và hình như là cũng đồng bộ hóa được với các thông tin của bên công an, nó hiệu quả hơn.
Mình chỉ cần giơ cái căn cước công dân ra là quét được tất cả, không cần một giấy tờ gì nữa. Cảm thấy rất là tiện chị ạ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, việc quay trở lại hoạt động cấp căn cước công dân có gắn chip cũng đặt ra nhiều yêu cầu.
Trong đó, ngay từ điểm chờ, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra sàng lọc thông tin tiêm vaccine từ người dân.
Những trường hợp đủ điều kiện theo quy định sẽ được vào trong làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Thông tin về thẻ xanh Covid tới đây sẽ được cập nhật trong căn cước công dân có gắn chip.
Được người dân đánh giá cao.
Kết hợp cái căn cước công dân mà bao gồm những cái thông tin về tiêm ngừa Covid thì mình cảm thấy rất là thuận lợi cho người dân.
Mình thấy là tiết kiệm thời gian rất là nhiều trong cái việc phải dừng hoặc khai báo y tế đến một cái nơi nào đó.
Để chờ quét mã code hoặc là phát cái phiếu khai là sẽ rất là lâu và làm cho người ta ngại.
Ngày 4 tây tháng 10, Công an thành phố Thủ Đức đã tổ chức tiếp nhận hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân trên địa bàn.
Việc cấp căn cước công dân lần này thì sẽ có những tiện.
Ích như là có tích hợp thẻ xanh, bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe, giấy đi đường và những cái tiện ích khác.
Bộ Công an cho biết, hiện nay khi người dân đến làm thủ tục cấp căn cước công dân có gắn chip.
Các thông tin về thẻ xanh covid đều được ra soát, kiểm tra, xác minh.
Đặc biệt nhằm đảm bảo dữ liệu cập nhật chính xác, khớp với dữ liệu được lưu trữ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thuận lợi nhất khi chúng ta thực hiện cái đó là người dân hoàn toàn khẳng định đây chính xác.
Đó là người đã.
thông kê đến nay công an cả nước đã thu nhận được gần sáu mươi triệu hồ sơ cấp căn cước công dân
hoàn thành in và trả gần
Thống kê đến nay, Công an cả nước đã thu nhận được gần 60 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân, hoàn thành in và trả gần 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Bộ Công an hiện đang chỉ đạo công an các địa phương hoàn thành cấp căn cước công dân cho toàn bộ công dân trong độ tuổi trong năm 2024.
Trong đó tập trung phấn đấu hoàn thành trong tháng 10 này tại 5 thành phố trực thuộc Trung ương.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ.
Thông tin chúng tôi vừa thực hiện, ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Dự lễ tổng kết có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự và chủ trì hội nghị tổng kết về phía Bộ Công an có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại các tỉnh thành phía Nam.
Cùng dự còn có đại diện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các tỉnh thành phía Nam tại các đầu cầu trực tuyến.
Sau 3 tháng thành lập, đi vào hoạt động, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an tại các tỉnh thành phía Nam.
Đã kiểm tra, khảo sát, nắm tình hình trực tiếp tại các tỉnh, thành phố, các vùng đỏ, vùng xanh, các khu phong tỏa.
Cách ly tập trung, bệnh viện, trung tâm điều trị bệnh covid mười chín, bệnh viện giã chiến, các trạm chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tình hình tiêm vaccine, thực hiện chính sách an sinh xã hội, chăm sóc y tế cho người dân.
Nổi bật là đã chỉ đạo các đơn vị địa phương thành lập lực lượng liên ngành phản ứng nhanh trong truy vết.
Trong lực lượng công an là chủ công, nòng cốt, phối hợp với đơn vị viễn thông kịp thời truy vết, khoanh vùng dập dịch hiệu quả.
Phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, khẩn trương tổ chức các tổ nhóm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người để tuyên truyền vận động các hộ gia đình khai báo người về từ vùng dịch.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận những nỗ lực của lực lượng công an trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.

Kiên cường. Trước khi vào trận, nhiều người chưa kịp hình dung mức độ khốc liệt như thế nào, nhưng đã sát cánh bên nhau, âm thầm, lặng lẽ, kiên cường chiến đấu và làm nên những kết quả đáng trân trọng, vô cùng ý nghĩa.
Những đóng góp cống hiến thầm lặng và cả những hy sinh của các lực lượng công an đã góp phần cực kỳ quan.
Trọng cùng với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh làm nên kết quả rất đáng trân trọng. Tôi đánh giá rất cao cái tinh thần trách nhiệm.
Xác định cuộc chiến đấu với tính chất nguy hiểm của nó, khốc liệt của nó, cho nên Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Công an đã chấp hành triệt để sự lãnh đạo của Đảng và các đồng chí đã triển khai lực lượng.
Nghĩa là vô điều kiện. Cứ nói là các đồng chí ở miền Nam cần là có lực lượng, không cần biết là bao nhiêu.
Đó là Bộ trưởng tuyên bố như thế. Và cử ngay từng thứ trưởng thay phiên nhau có mặt ở chiến trường.
Các đồng chí đã thể hiện được tinh thần trách nhiệm và hơn thế nữa là sự lăn xả, dũng cảm.
Linh hoạt, sáng tạo, bản lĩnh và mưu trí trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ được giao trên từng lĩnh vực.
Có liên quan đến tình hình dịch bệnh, theo bản tin của Bộ Y tế về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tính từ 17 h ngày hôm qua ngày 12 tháng 10 cho đến 17 h ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Đã ghi nhận 3.461 ca nhiễm mới, trong đó có 3 ca nhập cảnh và 3.458 ca ghi nhận trong nước.
Còn theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, trong ngày hôm nay, Hà Nội ghi nhận tổng số 12 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện đều đã được cách ly. Phân bố theo chùm ca bệnh bao gồm 11 ca thuộc chùm liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Và một ca thuộc chùm trở về từ các tỉnh có dịch.
Và trong chiều ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký ban hành công điện số 21 về triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố trong tình hình mới áp dụng từ 6 giờ ngày mai.
Ngày 14 tháng 10.
Thành phố cho phép xe buýt, xe taxi được hoạt động theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Đảm bảo các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế và các quy định phòng chống dịch.
Ngoài ra các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người một đoàn.
Thành phố cũng cho phép các khách sạn, các cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại với công suất là không quá 50%.
Đáng chú ý, Hà Nội đồng ý để các nhà hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia và bia hơi.
Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lý Văn Tâm, chú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến vụ việc.
Vào ngày 21 tháng 7, Lý Văn Tâm điều khiển thuyền chở gạo đến khu vực thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Giao bán cho các chủ nhà máy xay sát.
Sau đó Tâm trở về nhà tại khóm Long Hưng Hai, phường Long Sơn.
nhưng đã không đến cơ quan y tế để khai báo theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến khoảng 15 h ngày 23 tháng 7, Tâm cùng vợ thử test nhanh và xét nghiệm COVID-19 cho kết quả dương tính.
Sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm những người thân trong gia đình của vợ chồng Tâm.
Kết quả có thêm 7 người dương tính với sars cov hai.
Hải Dương vừa bắt quả tang 5 đối tượng đang san chiết ga trái phép tại nhà kho của một công ty trên địa bàn tỉnh.
Nhà kho này do Phạm Văn Quyền trú tại phố Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương thuê để sang chiết ga trái phép.
Lực lượng chức năng bắt quả tang 5 đối tượng đang san chiết.
Khí ga trái phép từ bồn chứa loại 12 tấn sang các vỏ loại bình 12 kg của các hãng khác nhau.
Tại hiện trường có một xe tải với 202 bình ga chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nhà xưởng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật phục vụ việc sang chiết ga trái phép.
Gồm một bình chứa ga bằng kim loại dài 6,4 mét, một máy nén khí, bốn máy bơm ga kèm hệ thống đường ống dẫn khí.
Và một hệ thống bảng điện tử, đồng hồ, một máy bơm ga bằng kim loại.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày đầu tiên cả nước thí điểm hoạt động trở lại.
Xe khách liên tỉnh tại các bến xe rất ít xe khách hoạt động và cũng ít người đến bến.
Có nhà xe rời bến với những hàng ghế trống, thậm chí là nhiều bến xe không mở cửa.
Tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các bến xe gần như không hoạt động.
Vẫn đóng cửa không phục vụ hành khách, mặc dù vẫn có khách có nhu cầu đi lại.
Hiện trạng xảy ra tương tự tại hầu hết các địa phương.
Khi mà việc thí điểm hoạt động trở lại xe khách liên tỉnh vẫn đi kèm với nhiều quy định.
Khiến cho người dân vẫn còn gặp khó khăn khi di chuyển giữa các tỉnh thành.
Hiện nay vẫn phải chờ có sự thống nhất giữa các địa phương.
Để người dân có thể di chuyển qua lại được dễ dàng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Trần Văn Chính.
tuổi, quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc với anh Trần Thanh Sang và Phan Hữu Phước.
Nên chiều tối ngày 29 tháng 8 năm 2020, Phước đã rủ Chính, Lê Trọng Phúc, Nguyễn Trọng Nguyễn.
Chặn đường đánh anh Sang gây thương tích 11% rồi bỏ trốn.
Chiều ngày 10 tháng 10 năm 2021, Chính bị công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang.
Khi đang trốn tại một nhà máy ở khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Còn Phan Hữu Phước và Lê Trọng Phúc đã bị công an huyện Nhơn Trạch bắt vào giữa tháng 9 theo quyết định truy nã. Với hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, Nguyễn Văn Vọng, nguyên giám đốc và Lê Hải Hùng đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê EASIM ở xã.
Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại